Trước sự lai tạo và nhân bản của các dòng phụ BA1 và BA2 của Omicron.
Mới đây, sự xuất hiện của biến thể Omicron XE và XD đã khiến thế giới vô cùng quan tâm.
Mới đây, WHO đã có thông tin quan trọng và mới nhất về biến thể Omicron XE và XD này.
Cụ thể, ông Babatunde Olowokure, giám đốc khẩn cấp khu vực Tây Thái Bình Dương.
Của Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết.
Các biến thể tái tổ hợp sẽ xuất hiện.
Nó xảy ra khi ít nhất hai chủng virus khác nhau lây nhiễm vào cùng một tế bào và trao đổi gen.
Sự tái tổ hợp là hiện tượng phổ biến giữa các coronavirus và đã được dự đoán.
Chúng tôi tiếp tục theo dõi những điều đó, cũng như cách chúng phát triển và lan rộng.
Đặc biệt là việc liệu chúng có khả năng lây nhiễm nhiều hơn hay không.
Ông Olowokure nói thêm, WHO đang đánh giá mức độ nghiêm trọng của dịch bệnh.
Tác động đến hiệu quả bảo vệ của vaccine và nguy cơ tái nhiễm.
WHO cho biết.
Các biến thể tái tổ hợp mà cơ quan này đang theo dõi bao gồm dòng XD.
Sự kết hợp của các biến thể Delta và Omicron.
Và dòng XE, sự lai tạo giữa các dòng phụ BA.1 và BA.2 của Omicron.
Các ước tính ban đầu cho thấy XE có khả năng lây nhiễm cao hơn 10% so với BA.2.
Được mệnh danh là Omicron tàng hình.
Nhưng XD không dễ lây hơn các biến thể khác đang lưu hành.
Theo bản cập nhật COVID-19 hàng tuần của WHO được công bố ngày 5 tháng 4.
XE đã được phát hiện ở Anh, Ấn Độ và Thái Lan.
chưa được báo cáo
Cáo ở khu vực Tây Thái Bình Dương của WHO.
Bao gồm các đảo quốc Thái Bình Dương, Australia, Trung Quốc đại lục.
Hồng Kông, Nhật Bản và Hàn Quốc.
Cũng như các khu vực Đông Nam Á, ngoại trừ Thái Lan.
Quốc gia thuộc khu vực Đông Nam Á của WHO.
Giám đốc khu vực Tây Thái Bình Dương của WHO, ông Takeshi Kasai nói rằng.
Các quốc gia nên tiếp tục tăng cường lập kế hoạch COVID-19.
Để ứng phó với các đợt bùng phát và các đột biến.
Đồng thời sẵn sàng cho bất cứ đại dịch nào trong tương lai.
Ông Kasai nói, không có khả năng virus sẽ sớm biến mất.
Nó sẽ tiếp tục đột biến và tăng vọt.
Vì vậy vấn đề không phải là virus mà là hệ thống có thể kiểm soát bền vững.
Những đợt gia tăng lặp lại của covid mười chín.
Trong khi tránh được những gián đoạn đáng kể cho xã hội.
Theo giám đốc khu vực Tây Thái Bình Dương của WHO.
Cách tốt nhất chấm dứt tình trạng khẩn cấp về y tế công cộng.
Là tỷ lệ bao phủ vaccine cao, tăng cường năng lực chăm sóc y tế.
Duy trì các biện pháp y tế công cộng.
Áp dụng các biện pháp cụ thể hơn ở những nơi có nguy cơ cao như trường học.
Để cho phép hoạt động trở lại.